Và các bạn, bây giờ là 15 giờ, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ thảm án khiến 4 người chết xảy ra tại thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai cách đây hơn một tháng. Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai vừa gửi về cho chúng tôi.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố bị can Tần Láo Lở về hành vi giết người.
Như tin đã đưa vào tối ngày 4 tháng 9, Tẩn Láo Lở đã bị lực lượng chức năng bắt giữ sau hơn 25 ngày lẩn trốn trong rừng.
Tại cơ quan công an, đối tượng L đã khai nhận hành vi giết bốn người trong một gia đình.
Theo cơ quan công an, vào tối ngày 9 tháng 8, anh Tẩn Ông Nải ở thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát đi làm nương về.
Thì phát hiện xác con gái 2 tuổi Tẩn Mai Phương ở dưới suối.
Cách nhà khoảng 50 mét. Chị Tần Tà Mẩy, vợ ân Nải và con gái Tần Thúy Vân mới 20 ngày tuổi tử vong dưới ao.
Cháu gái của Nải là Tần Thùy Chi, 6 tuổi, chết tại rãnh nước cách nhà 100 mét.
Thi thể các nạn nhân đều bị đá đè.
Nhà của anh Nải bị lục tung, mất 14 triệu đồng.
Cơ quan công an xác định thủ phạm gây ra vụ án trên là Tẩn Láo Lở đã trốn vào cánh rừng ở gần nhà.
Hàng trăm cảnh sát đã được lệnh phong tỏa khu vực này để chặn đường trốn chạy của nghi can.
Tiếp tục với thông tin về việc bắt giữ tội phạm ma túy.
Kg ma túy đá được chia nhỏ mang theo trong hành lý đi tàu để vận chuyển vào Nam tiêu thụ.
Thủ đoạn tinh vi của đối tượng Vũ Thị Kim Liên, trú tại tỉnh Thái Nguyên, vẫn bị công an tỉnh Quảng Nam phát hiện.
Nhận được tin báo về việc có một đối tượng vận chuyển lượng lớn ma túy đi trên chuyến tàu se 7.
Từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh, bắt đầu vào địa phận tỉnh Quảng Nam.
Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội.
Phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Nam đã bí mật truy xét trên tàu.
Khi tàu gần đến ga Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành lý của Liên.
Và phát hiện 16 gói ma túy đá trọng lượng 1,6 kg.
Qua đấu tranh, Liên khai số ma túy trên Liên mang vào thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bán kiếm lời.
Hiện cơ quan công an cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam Vũ Thị Kim Liên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng với hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng Vũ Văn Nhật, Vũ Văn Thể và Nguyễn Minh Tuấn cũng đã bị công an tỉnh Hải Dương và Vĩnh Phúc tiến hành bắt giữ để điều tra.
Sau một thời gian theo dõi, công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương vừa bắt giữ hai đối tượng Vũ Văn Nhật và Vũ Văn Thể.
Cùng chú huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương về hành vi mua bán tàng trữ ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ 75 tép heroin, một túi ni lông bên trong chứa khoảng 6 gram heroin.
Và nhiều vật dụng dùng để đóng gói ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Thể và Nhật khai thường xuyên xuống khu vực cầu quay Lạch Tray, thành phố Hải Phòng.
Mua ma túy về chia lẻ để sử dụng và bán cho các người nghiện trong khu vực để kiếm lời.
Còn tại Vĩnh Phúc, Công an huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Tuấn.
Trú tại xã Xuân Lôi, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc, khi đang bán trái phép chất ma túy cho một đối tượng nghiện.
Tại thị trấn Xuân Hòa, huyện Lập Thạch.
Khám xét trên người đối tượng, cơ quan công an thu giữ 4 gói heroin, gần 2 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tội phạm ma túy ngày càng có nhiều thủ đoạn tinh vi, hoạt động mọi lúc, mọi nơi thông qua đường bộ, đường sắt, đường hàng không.
Và trong thời gian qua thì loại tội phạm này đã xuất hiện trên đường biển, gây nhiều khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Với địa bàn rộng lớn, dễ che giấu và phi tang nếu bị phát hiện, chính vì vậy đường biển đang được tội phạm ma túy chọn là địa bàn ưu tiên số 1 để vận chuyển ma túy với số lượng rất lớn.
490 bánh ma túy được che giấu trong các bình ga công nghiệp đã bị lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ trong năm 2000.
Theo lực lượng chức năng, nếu không có nguồn tin thì dù nghiệp vụ có tinh thông, máy móc có hiện đại cũng khó có thể phát hiện số lượng ma túy này. Có cái chuyên án.
Về miến xe miền Đông tp hcm rồi về giáo sứ Chi Lăng lấy tiền.
Tin lời chị Ngân đã giao hàng, khi trở về giáo xứ Chi Lăng nhận tiền.
Thì mới biết là bị lừa.
Gọi điện thoại lại thì không liên lạc được.
Trở lại nhà xe Mỹ Hiền thì toàn bộ số áo len trên đã được Thảo đến nhận.
Tiến hành điều tra, công an thành phố Đà Lạt đã nhanh chóng bắt giữ được Thảo.
Khi đối tượng đang đưa số áo len đến tiêu thụ.
Tại đường Hà Huy Tập, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 6 tháng 9.
Thưa quý vị, do tác động của khối không khí mát từ phía Bắc.
Nên rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực phía Tây Bắc Bộ có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Vì vậy mưa tại đây sẽ tăng dần, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới là từ 22 đến 33 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ ngày mùng 7 cùng với tác động của khối không khí mát.
Nén rãnh áp thấp nên mưa rào vẫn duy trì trên diện rộng trên toàn khu vực.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo, rãnh áp thấp có xu hướng hoạt động yếu dần.
Mưa chỉ còn tập trung chính tại các tỉnh vùng núi vào đêm và sáng.
Nên nhiệt độ mát mẻ đạt trong ngưỡng là 24 đến 33 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa sẽ giảm dần về diện và lượng trong 3 ngày tới.
Vào ban ngày thì trời chuyển nắng nhiều hơn, nên nhiệt độ có xu hướng tăng nhanh trở lại.
Với nhiệt độ ban trưa có thể đạt ở mức là 33 đến 35 độ.
Trời khá là nóng bức vào ban trưa.
Nên người dân cần lưu ý hạn chế lưu thông ngoài trời trong thời điểm này.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết nói chung là biến đổi không quá nhiều.
Ban ngày thì có nắng nóng trên toàn khu vực.
Chiều tối có mưa rào có thể xảy ra tại một vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ là từ 25 đến 37 độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các kế hoạch du lịch của người dân.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9 tháng 9 trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông, khả năng sẽ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ là từ 22 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ thì gió Tây Nam vẫn duy trì với cường độ trung bình.
Nên mưa rào và rông diễn ra tại đây.
Lưu ý các tỉnh ven biển có thể xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Ban ngày thì sẽ có nắng, xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Nhiệt độ không thay đổi quá nhiều khi đạt ở mức là 25 đến 34 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.